Rất là thấp. Đấy. Thì rồi cái sản phẩm thứ hai á, đó là cái chứng chỉ tiền gửi. Thì mình hiểu nôm na chứng chỉ tiền gửi.
Chẳng qua là nó là một cái tờ giấy thôi, trong đó nó ghi mệnh giá, lãi suất, cái thời gian đáo hạn. Thì.
Cái người mà người ta mua chứng chỉ tiền gửi đó thì người ta thường được hưởng cái lãi suất là nó.
Cao hơn lãi suất tiết kiệm một chút và cái thời gian đáo hạn của nó thì có thể là dài. Còn.
Những cái sản phẩm mà như chúng ta nói nãy giờ, chẳng hạn như là trái phiếu doanh nghiệp, đó là cái.
Hình thức mà doanh nghiệp mượn tiền của những người khác, thay vì tôi đến ngân hàng tôi mượn thì giờ.
Tôi phát hành ra cái tờ giấy, trong đó nó có mệnh giá, có lãi suất, có thời gian đáo hạn. Không ai mà.
Mua cái trái phiếu của doanh nghiệp đó là chủ nợ của doanh nghiệp. Đây là cái sản phẩm mà thường á, người.
Ta hay dựa vào ngân hàng hay liên kết với ngân hàng để mà dễ bán, dễ phân phối, chứ còn thực chất.
Ngân hàng không có vai trò vì đối với những cái sản phẩm đó.
Vâng, theo quy định thì các ngân hàng có được cung cấp các sản phẩm tài chính này không và cần phải
Có những điều kiện gì để kèm theo không thưa tiến sĩ? Tôi nhắc lại là trái phiếu doanh nghiệp đây là.
Sản phẩm của doanh nghiệp, doanh nghiệp muốn đi vay tiền của nhiều người thì họ phát hành trái phiếu.
Nếu họ đủ điều kiện. Trong cái quá trình phát hành đó thì có thể một số doanh nghiệp họ không có.
Cái niềm tin, tức là cái họ nghĩ là cái người dân không có niềm tin với cái trái phiếu của họ thì có.
Khi họ đến họ nhờ ngân hàng.
Bảo lãnh một vài cái nội dung gì đó.
Thì nghe nói ngân hàng thì cái nhà đầu tư họ nghĩ là nó an toàn.
Thông thường người ta bảo lãnh là bảo lãnh một cái nội dung, một cái điều khoản cụ thể nào đó.
Chứ người ta không có bảo lãnh trong vấn đề thanh toán.
Ví dụ doanh nghiệp phát hành trái phiếu mà doanh nghiệp vật vấn đề mà không có khả năng trả.
Thì có khi ngân hàng họ cũng không có trách nhiệm trả. Vì vấn đề là cái hợp đồng bảo lãnh của họ nó có quy định.
Cái khoản đó hay không? Tôi lấy thí dụ như vậy. Thường á, thì.
Đó là do là cái tâm lý là.
Khi mình gửi tiền ở ngân hàng mình cảm thấy nó an toàn.
Còn mua trái phiếu doanh nghiệp thì mình cảm thấy không an toàn.
Cho nên nhiều doanh nghiệp nắm bắt cái tâm lý đó của nhà đầu tư.
Cho nên thường móc nối với ngân hàng để làm như vậy.
Thì có khi là nhà đầu tư họ bị đánh lừa bởi vì họ không.
Họ cứ nghĩ là có ngân hàng bảo lãnh là yên tâm, mai mốt mà.
Mai mốt mà doanh nghiệp không trả thì ngân hàng đứng ra trả.
Nhưng mà có khi nhà đầu tư không có đọc kỹ cái hợp đồng bảo lãnh, cái bảo lãnh đó là bảo lãnh cái gì nữa.
Sau khi Nghị định số 153/2020 NDCP ra đời.
Hoạt động mua bán trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ cả sơ cấp và thứ cấp.
Tuy có thắt chặt điều kiện nhà đầu tư nhưng vẫn diễn ra hết sức sôi động.
Có thể nói trong giai đoạn vừa qua, khi lãi suất tiền gửi huy động của các ngân hàng giảm xuống mức khá thấp.
Tầm 5 đến 6%.
Thì lãi suất trái phiếu doanh nghiệp ở mức 10 đến 12% tỏ ra khá hấp dẫn với nhà đầu tư.
Và nhiều ngân hàng đã thực hiện phân phối trái phiếu doanh nghiệp để giữ chân khách hàng.
Tuy nhiên, khi điều kiện phát hành được nới lỏng, đòi hỏi nhà đầu tư phải đánh giá cẩn trọng để quyết định đầu tư trái phiếu.
Và do đó, việc đưa ra quyết định chỉ nhà đầu tư chứng khoán chuyên nghiệp được mua trái phiếu doanh nghiệp.
Nhằm nâng cao chất lượng nhà đầu tư, nâng cao khả năng chịu rủi ro của nhà đầu tư, từ đó giảm thiểu thiệt hại cho nhà đầu tư.
Thực tế, vẫn có rất nhiều nhà đầu tư mua trái phiếu doanh nghiệp mà chưa đọc kỹ thông tin của hồ sơ chào bán.
Chưa tìm hiểu về tổ chức phát hành, tình hình kinh doanh tài chính, những rủi ro được nêu trong hồ sơ chào bán.
Từ đó dẫn đến nhà đầu tư không nhận thức được và không thực hiện việc tự chịu trách nhiệm về quyết định đầu tư của mình.
Theo quy định pháp lý.
Thưa tiến sĩ, doanh nghiệp, công ty chứng khoán và ngân hàng có mối liên kết chặt chẽ trong việc phát hành.
Mua bán và bảo lãnh trái phiếu doanh nghiệp. Trong trường hợp thì xảy ra rủi ro thì trách nhiệm của ngân hàng.
Đối với nhà đầu tư như thế nào? Mình phải làm rõ như thế này nè, thường các nhà đầu tư á, bị.
Bị nhầm lẫn ở chỗ này.
Tại vì thường một cái hợp đồng bảo lãnh nó không phải là bảo lãnh tất cả đâu.
Cái hợp đồng bảo lãnh, họ bảo lãnh một cái gì đó mà nhà đầu tư không hiểu, cứ nghĩ là.
Mình mua trái phiếu, nếu mà doanh nghiệp không trả, ngân hàng đứng ra trả.
Không hẳn, cái đó nó tùy thuộc vào cái hợp đồng bảo lãnh nó ghi cái gì, mà thường là nhà đầu tư không có.
Tiếp xúc được. Cái trường hợp thứ hai á, đó là.
Công ty.
Chứng khoán thì mình nói hiểu nôm na là công ty chứng khoán họ là môi giới thôi, trái phiếu, cổ phiếu.
Thì gọi chung là chứng khoán, đúng không?
Thì bây giờ muốn bán thì phải có cái ông trung gian, giống như cái nhà sản xuất, cái nhà phân phối vậy thôi. Ông chứng.
Ông chứng khoán ông là một nhà phân phối.
Thì khi ông phân phối một cái sản phẩm nào đó thì tất nhiên ông có một cái trách nhiệm nhất định về việc thẩm.
Định coi cái sản phẩm đó nó có chất lượng hay không, đúng không?
Đấy, thì công ty chứng khoán á, là họ chỉ là nhận để mà phân phối cái trái phiếu thôi. Nó cho mình hiểu hôm nay.
Vậy đó. Chứ còn cái chuyện mà nợ là cái doanh nghiệp nó nợ chứ không phải công ty chứng khoán nợ.
Tôi là chỉ bán thôi, còn ông mua hay không là ông phải thẩm định cái sản phẩm đó. Còn cùng lắm là tôi có chịu trách.
Nhiệm là gì? Là tôi đi bán một cái sản phẩm không tốt thôi, đúng không? Thì cùng lắm là tôi bị một cái.
Trách nhiệm như thế. Chứ còn cái chuyện mà anh mua là ông kia không có trách nhiệm trả nợ anh, chứ không phải là.
Túi. Đấy, mình hiểu nôm na như vậy. Còn ngân hàng cũng vậy, trong thời gian đó qua nó lại có một cái hiện tượng nữa là.
Cái gì? Công ty chứng khoán bán thì cũng khó.
Rồi doanh nghiệp bán trực tiếp với nhà đầu tư cũng khó, cho nên bắt đầu có một cái hiện tượng là.
Nhiều cái doanh nghiệp lại móc nối với ngân hàng, rồi mấy cái nhân viên ngân hàng là đi tư vấn cho các.
Cái nhà đầu tư đó là kêu là mua trái phiếu của doanh nghiệp A, doanh nghiệp B, doanh nghiệp C gì đó.
Thì cái mấy ngân hàng này nè, đó, họ chỉ là kiếm thêm thôi, kiếm thêm thu nhập thôi, chứ thành ra cái sản.
Phẩm này không phải của họ. Rồi họ có số ngân hàng thì nhân viên họ chủ động họ làm, có số ngân hàng thì.
Quản lý của một vài quản lý của ngân hàng á, đứng ra làm chuyện này thì thật ra suy cho cùng.
Họ cũng là cái người đi bán hàng. Nói trắng là vậy, đúng không? Đó, rồi như vậy thì cái nhà đầu tư khi mua món.
Hàng. Đó, thì có thể là mình tin cái người bán hàng, nhưng mà do chúng ta không thẩm định kỹ về cái.
Chất lượng của vốn hàng, chỉ vậy thôi. Vậy trong trường hợp này có quy trách nhiệm cho ngân hàng.
Được không thưa tiến sĩ? Khi mình nói quy trách nhiệm cho một tổ chức thì mình phải xem là cái việc đó ai làm.
Thí dụ như là bây giờ á, cái người đại diện pháp luật của ngân hàng là ai? Đó, mới theo giấy phép đăng.
Ký người đại diện của pháp luật của ngân hàng là ai? Có phải là những cái việc này do cái người đó quyết?
Hay không? Thì có khi là có nhiều người đại lời vậy việc pháp luật tôi không biết, giám đốc mấy ông chi.
Nhánh của tôi muốn kiếm thêm thu nhập, muốn tăng thêm doanh thu, phải không? Rồi lại liên kết với mấy.
Cái ông đó giới thiệu cái sản phẩm, họ thu phí thôi. Đấy, thì trong cái trường hợp đó thì muốn nói trách.
Nhiệm của ngân hàng khó, tất nhiên là nói về trách nhiệm thì tất nhiên họ quản lý không nghiêm, đúng không?
Nó đã dẫn đến cái trường hợp đó. Thì trách nhiệm là trách nhiệm ở góc độ như vậy. Còn
Ví dụ họ bán một cái sản phẩm cho doanh nghiệp mà nói chung là cuối cùng rồi á là nó.
Đã tạo ra một cái sự hiểu lầm. Thì tất nhiên cái ngân hàng á, họ phải có cái trách nhiệm giải thích cái.
Chuyện đó với người dân. Còn cái chuyện mà ngân hàng bảo lãnh, không bảo lãnh thì phải xem kỹ.
Cái điều khoản bảo lãnh. Tôi bảo lãnh cái gì chứ không phải là tôi bảo lãnh anh không trả được tôi.
Trả cho anh đâu, ví dụ vậy. Mà nhà đầu tư đâu bao giờ biết cái chuyện đó. Thì tức ít.
Nhiều gì ngân hàng cũng có một phần trách nhiệm, nhưng vấn đề là trách nhiệm nó không có đến mức.
Phải bồi thường cho thay cho doanh nghiệp. Có ý kiến cho rằng đã đến.
Lúc ngân hàng nhà nước cần phải quy định chặt chẽ hơn về việc phân phối các sản phẩm tài chính của.
Ngân hàng, những gì họ được bán và những quy định kèm theo. Quan điểm của tiến sĩ như thế nào ạ? Theo.
Tôi á thì cái đó là nên đó, cái đó là nên. Tại vì nếu mà sản phẩm gì ngân hàng được phân phối đó.
Thì sự thật là mình có rồi, chẳng qua là chúng ta chưa có danh mục cấm thôi. Thí dụ bây giờ cấm
Ví dụ như là chúng ta chưa có ra lệnh cấm một cách rõ ràng thôi, chứ còn thực tế thì ngân hàng được phân.
Phối sản phẩm gì, ví dụ ngân hàng là được huy động tiền gửi tiết kiệm, ngân hàng là được phát hành chứng.
Chỉ tiền gửi ngân hàng là được thực hiện một số cái hoạt động bảo lãnh, bảo lãnh thanh toán, bảo lãnh gì.
Gì đó đại khái, đúng không? Thì thật ra nó có chứ không phải là không. Ha, có nghĩa là những cái.
Sản phẩm gì của ngân hàng là có, nhưng mà vấn đề là không nói cấm thôi. Cho nên á, là thật ra thì tôi nói.
Rồi, cái việc trái phiếu không phải là sản phẩm của ngân hàng, chẳng qua là ngân hàng họ thực hiện cái.
Sản phẩm bảo lãnh, cho nên bảo lãnh mình phải coi là bảo lãnh cái gì và họ chỉ bồi thường khi mà đúng.
Cái điều kiện mà như họ bảo lãnh. Vậy cuối cùng, tiến sĩ có khuyến cáo đến người dân điều gì khi
Gửi tiền tiết kiệm và khi tiếp cận với các sản phẩm tài chính của ngân hàng ạ? Khi chúng ta đã làm bất.
Kỳ cái hoạt động đầu tư nào.
Thì nó đều có rủi ro, vấn đề là ít hay nhiều thôi. Thì như tôi phân tích vừa rồi đó, những cái sản.
Phẩm tài chính. Chúng ta mua chứng khoán cũng vậy, chứng khoán là cực kỳ rủi ro, vì chúng ta là chủ.
Doanh nghiệp rồi, đúng không? Lời ăn lỗ chịu thôi. Mà nếu mà doanh nghiệp thua lỗ mất trắng thì mình.
Cũng mất. Đấy, thì thí dụ như vậy đó. Tức là an toàn nhất vẫn là tiền gửi tiết kiệm, chứng chỉ.
Tiền gửi, đúng không? Tiếp nữa mới là trái phiếu. Trái phiếu chính phủ là an toàn nhất, đúng không? Trái phiếu.
Trái phiếu chính phủ là an toàn nhất, rồi mới tiếp theo là trái phiếu doanh nghiệp, rồi tiếp theo nữa mới.
Là cổ phiếu là rủi ro rất là cao. Mình cân nhắc cái độ rủi ro và cái mức độ mà lợi nhuận kỳ vọng.
Để chúng ta ra có quyết định cho nó hợp lý. Vâng, xin cảm ơn tiến sĩ với những chia sẻ vừa rồi. Thưa.
Quý vị, ngân hàng là nơi có thể cung cấp những sản phẩm tài chính, nhưng theo các chuyên gia, ngoài
Những quy định cần phải có đối với nhân viên ngân hàng khi tư vấn bán các sản phẩm tài chính thì.
Người dân khi tiếp cận với những sản phẩm tài chính này cũng cần phải trang bị cho mình những kiến thức.
Về tài chính và đọc kỹ các loại giấy tờ, điều khoản trong hợp đồng trước khi đặt bút ký để tránh những.
Rủi ro. Tiêu điểm kinh tế xin tạm dừng tại đây. Một lần nữa xin cảm ơn tiến sĩ Huỳnh Thanh Điền đã nhận.
Tham gia chương trình. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.